Tình đồng đội Công an Nhân dân cũng đã ký quyết định hỗ trợ gia đình mỗi cán bộ chiến sĩ hy sinh số tiền 100 triệu đồng, hỗ trợ gia đình anh Phạm Ngọc Anh số tiền 50 triệu đồng. Chuyển sang một thông tin khác, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Trà Vinh đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Thạch Cương, 36 tuổi và Tô Hoàng Trương, 37 tuổi về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân. Từ năm 2020 đến nay, Thạch Cương và Tô Hoàng Trương thường xuyên sử dụng mạng xã hội để biên soạn, đăng tải, chia sẻ nhiều bài viết, video và livestream nhiều thông tin sai sự thật, giả mạo, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức, danh dự, nhân phẩm của cá nhân.
Sở Thông tin và Truyền thông Trà Vinh đã hai lần xử phạt vi phạm hành chính đối với Thạch Cương về hành vi đăng thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức và yêu cầu gỡ bỏ thông tin sai sự.
Thật trên trang cá nhân, xử phạt vi phạm hành chính một lần đối với Tô Hoàng Trương về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tuyên phạt Nguyễn Hoàng Quân, Tổng giám đốc Công ty Toàn cầu 18 năm tù và Bùi Huy Hoàng, giám đốc tài chính Công ty Toàn cầu 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Quân là người đại diện pháp luật của công ty Toàn Cầu, hoạt động hỗ trợ tư vấn dịch vụ tài chính.
Quân sau đó nâng khống vốn điều lệ từ 300 triệu lên 100 tỷ đồng nhằm mục đích là khoe tiềm lực.
Quân còn khoe công ty đang kinh doanh vàng ngoại tệ với các sản giao dịch quốc tế và đang kinh doanh hiệu quả.
Từ thông tin ảo mà Quân cung cấp, 45 khách hàng đã ký hợp đồng hợp tác giao dịch với Quân cùng với Bùi Huy Hoàng và bị chiếm đoạt 25 tỷ đồng.
Hôm nay, Nguyễn Thị Xuân Kiều sinh năm 1984, trú thành phố Bến Tre, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bến Tre khởi tố để điều tra về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chiều ngày 27 tháng 7 năm 2023, Kiều thuê xe ô tô đến khu vực quận 8 thành phố Hồ Chí Minh để mua ma túy dạng đá và heroin.
Có tổng trọng lượng là trên 202 gram với số tiền 83 triệu đồng.
Sau đó Kiều tiếp tục thuê xe ô tô về tỉnh Bến Tre.
Tuy nhiên khi đến khu vực xã Tam Phước, huyện Châu Thành thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang cùng với tang vật.
Qua làm việc, Kiều thừa nhận mua số.
Ma túy trên để sử dụng và bán lại cho các con nghiện tại địa phương.
Chiều ngày hôm nay, Hà Nội xảy ra mưa lớn kèm với gió giật mạnh khiến cho nhiều tuyến đường chìm trong biển nước, nhiều phương tiện chết máy phải sắt bộ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết Hà Nội cũng như là nhiều tỉnh thành miền Bắc mưa lớn do ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Cơn mưa lớn kéo dài hơn một tiếng đồng hồ khiến cho nhiều tuyến phố tại các quận Nam Từ Liêm, Thanh Xuân, Hà Đông, Hoàng Mai.
Bị ngập sâu từ 30 đến 50 cm, nhiều xe chết máy.
Theo công ty thoát nước Hà Nội, đến 15 giờ 10 phút cùng ngày, lượng mưa tại quận Hoàng Mai là 200 mm, Thanh Trì 103 mm, Nam Từ Liêm 98 mm, Hà Đông 94 mm, Thanh Xuân 75 mm.
Dự báo mưa kéo dài cho đến ngày năm tháng 8.
Riêng đêm nay và ngày mai, Hà Nội cũng như là các tỉnh đồng bằng, mưa từ 30 đến 60 mm.
Vùng núi và Trung du Bắc Bộ từ chiều nay cho đến ngày mùng 2 tháng 8.
Mưa với lượng là 60 120 mm, có nơi trên 200 mm.
Người dân cần đề phòng ngập úng ở đô thị, lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.